Đi lễ chùa đầu năm từ lâu đã trở thành một phong tục đẹp của người Việt Nam.
Với nhiều người, đi lễ chùa không phải chỉ để cầu bình an hay may mắn.
Mà còn để tìm hiểu về lịch sử, về văn hóa của đất nước.
Trong những ngày đầu xuân năm mới này, mời quý vị hãy cùng phóng viên của Truyền hình Nhân dân.
Ghé thăm chùa Vĩnh Nghiêm, một ngôi chùa được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt ở tỉnh Bắc Giang.
Và hiện nay tại đây đang bảo quản một số di sản ký ức của thế giới.
Chùa Vĩnh Nghiêm thuộc làng Đức La, xã Trí Yên, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Nên xưa người dân vẫn hay gọi là chùa Đức La.
Tương truyền, chùa được xây dựng từ thời Lý và mở rộng vào khoảng thế kỷ thứ 8.
Thời nhà Trần, lịch sử phát triển của chùa gắn liền với sự hình thành và phát triển của thiền phái Trúc Lâm.
Do vua Trần Nhân Tông sáng lập.
Ba vị Trúc Lâm Tam Tổ từng trụ trì và mở trường thuyết pháp tại đây.
Nên chùa Vĩnh Nghiêm được coi là chốn tổ của thiền phái Trúc Lâm.
Trường đại học Phật giáo đầu tiên ở Việt Nam và là trung tâm Phật giáo thời Trần.
Chùa hiện có 7 khối kiến trúc chính gồm cổng tam quan, tòa tiền đường, thiêu hương, thượng điện.
Nhà tổ đệ nhất, gác chuông, nhà tổ đệ nhị, hai dãy hành lang đông tây và khu vườn tháp.
Năm 1964, chùa được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Đến năm 2015, chùa được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
Một trong những địa điểm không thể không ghé thăm khi đến chùa Vĩnh Nghiêm.
Là nhà trưng bày của chùa.
Tại đây trưng bày nhiều hiện vật cổ từ thời nhà Trần, nhà Lê được khai quật ngay tại chùa.
Đặc biệt, tại đây đang trưng bày và bảo quản hàng ngàn mẫu mộc bản hay còn gọi là ván khắc.
Với những giá trị lịch sử văn hóa to lớn, mộc bản chùa Vĩnh Nghiêm đã được UNESCO công nhận.
Là di sản ký ức thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Mộc bản tại chùa Vĩnh Nghiêm hiện nay còn bảo lưu lại được là 3.050 bản ván rời.
Với 9 đầu sách lớn, gồm khoảng 2.000.
Đây là bộ mộc bản gốc duy nhất của Phật phái Trúc Lâm Yên Tử còn lưu giữ lại tại chùa Vĩnh Nghiêm.
Là những bản ván in tinh xảo, là hiện vật minh chứng chùa Vĩnh Nghiêm từng thống lĩnh 72 chốn Tùng Lâm.
Nội dung để khắc in trong mộc bản chủ yếu ghi chép về kinh luật của nhà Phật.
Lịch sử hình thành và phát triển của Thiền phái Trúc Lâm Yên Tử.
Trước tác của ba vị tổ sư, ngoài ra còn các tác phẩm như thơ, phú, nhật ký.
Sách thuốc của các vị cao tăng.
Cứu đạo nhập thế của thiền phái. Những ngày đầu xuân năm mới, ghé thăm chùa Vĩnh Nghiêm không chỉ giúp du khách cảm nhận sự bình an.
Tự tại của chốn thiền môn mà còn là dịp để chúng ta tìm hiểu về lịch sử văn hóa của dân tộc.